Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh yêu cầu Giám đốc Công an tỉnh cùng với các bí thư.
Chủ tịch Ubnd thành phố Cẩm Phả và huyện Vân Đồn cần tập trung điều tra, xử lý các đối tượng có hành vi.
Lôi kéo, kích động người dân tập trung đông ở trạm thu giá BOT Biên Cương ở thành phố Cẩm Phả trong những ngày vừa qua.
Trong các ngày 21 và 22 tháng 2, một số trường hợp đã cố tình tập trung lôi kéo người dân khu vực.
Thành phố Cẩm Phả, huyện Vân Đồn, gây rối cản trở giao thông khi trạm BOT Biên Cương, trạm thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Quốc lộ 18, đoạn Hạ Long Mông Dương đi vào hoạt động. Một số cá nhân sử dụng mạng xã hội Facebook kêu gọi.
Hô hào, hẹn giờ người dân đến trạm thu giá biên cương để phản đối việc thu giá sử dụng đường bộ.
Cơ quan chức năng đã cơ bản xác định được 27 phương tiện của 27 cá nhân có hành vi biểu hiện chống đối.
Việc thu giá sử dụng đường bộ của trạm bot Biên Cương.
Chiều ngày 22 tháng 2, trạm BOT Biên Cương đã huy động đông đảo lực lượng cán bộ nhân viên để điều phối luồng xe bán vé di động.
Tuy nhiên, do lượng phương tiện khá đông nên gây ra tình trạng ách tắc giao thông.
Đến 15 giờ cùng ngày, thông tin từ trạm thu giá BOT Biên Cương cho biết đã tiến hành mở barrier xả trạm.
Đến 17 h 30 phút, trạm BOT Biên Cương đã thông suốt hai đầu, nhiều người dân đã ra về.
Chiều ngày 22 tháng 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh ra công điện.
Yêu cầu giám đốc công an tỉnh chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương điều tra các trường hợp có hành vi cố tình gây dối.
Cản trở giao thông, gây mất an ninh trật tự tại khu vực trạm thu giá, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.